Gây tai nạn giao thông cao. Vì vậy, đừng biến mình thành kẻ giết người. Thưa quý vị, trước thực tế đã bao phủ rộng vaccine COVID-19 trên cả nước thì số ca tăng nặng và tử vong do COVID-19 thì đã giảm.
Theo nhiều chuyên gia y tế thì đây chính là thời điểm Việt Nam phải tính đến việc chuyển trạng thái xem Covid-19 là bệnh đặc hữu thông thường.
Và mới đây thì trong phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 2, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng đã giao Bộ Y tế.
Tham khảo kinh nghiệm quốc tế để có biện pháp phù hợp hiệu quả để tiến tới bình thường hóa với dịch bệnh, xem Covid-19 là bệnh đặc hữu.
Vậy cần thay đổi những quan điểm chống dịch.
Và chuẩn bị những phương án như thế nào để coi Covid 19 là bệnh đặc hữu.
Góc nhìn chuyên gia của chúng tôi ngày hôm nay đã mời đến trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Dự phòng Bộ Y tế.
Xin được cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia chương trình của truyền.
Quý vị khán giả An ninh TV.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nhiều chuyên gia thì cũng đã đưa ra quan điểm mà nên coi Covid-19 là bệnh đặc hữu thông thường.
Vậy thì xin ông có thể lý giải cụ thể hơn về khái niệm này để người dân cũng như quý vị khán giả hiểu hơn ạ. Vâng, tôi có thể nói rằng cái thuật ngữ hoặc là cái từ đặc hữu thì nó mới xuất hiện một thời gian gần.
Đấy thôi, trong tiếng Việt, nhưng mà thực ra thì theo quan điểm chuyên môn thì chúng ta gọi là bệnh lưu hành, mà tiếng Anh nó gọi là endemic, tức là cái bệnh này nó lưu hành trong một cái quần thể, chữ N là trong cái quần thể. Cho nên thì bệnh lưu hành thì là cái đã có hàng trăm năm nay rồi, và trong cái thuật ngữ đấy nghĩa là một cái bệnh mà nó lưu hành trong một cái quần thể ở mức ổn định.
Thì tôi lấy ví dụ chẳng hạn như là bệnh sốt xuất huyết, rồi bệnh HIV, rồi là các bệnh khác như là bệnh sởi, bệnh thủy đậu, thì bệnh lao chẳng hạn. Thì
Người ta gọi là những bệnh lưu hành tại địa phương.
Khác với từ đặc hữu.
Thì tôi cho rằng.
Thì cũng phải cân nhắc, bởi vì đặc hữu nghĩa là cái bệnh đó xuất phát tại nơi đó, rồi lưu hành nơi đó.
Giống như hoặc là có những cái sinh vật nó lưu hành nơi đó, xuất phát từ đó.
Chẳng hạn như ta nói là con vật ấy nó ở cái khu vực đấy.
Chẳng hạn và họ nó sinh sôi ở đấy.
Thưa ông, vậy thì đến thời điểm này thì dựa trên những cơ sở nào để Việt Nam có thể đối diện và coi Covid-19 là bệnh đặc hữu ạ?
Việt Nam thì cũng đang từng bước để mà coi bệnh Covid-19 là coi là một bệnh đặc hữu hoặc là tôi gọi là bệnh lưu hành.
Thì là bởi vì Việt Nam đang tính đến cái số ca nhiễm, số ca đang nhập viện và ca tử vong.
Tuy nhiên thì hiện nay thì cái ca nhiễm thì vẫn đang tăng lên, nhưng mà cái ca tử vong thì đã ổn định.
Thì đấy là một cái tiêu chí để mà chúng ta có thể.
Dần dần lúc mà cái có ca nhiễm nó ổn định hơn thì coi đó là cái bệnh lưu hành.
Lúc nào mà nó ổn định giữa ca nhiễm, giữa ca tử vong và nó là một mức nhất định, nó có thể tăng lên theo mùa này, mùa khác.
Nhưng mà nó ổn định trong thời gian dài và nó tồn tại lâu dài với chúng ta thì gọi là bệnh đặc hữu hoặc là bệnh lưu hành.
Và cái tiêu chí nữa là cái tỷ lệ người dân mà có cái.
Miễn dịch, tức là miễn dịch cộng đồng nó được ở mức cao.
Một là do chúng ta tiêm chủng, hai là có thể là họ bị bệnh tự nhiên nhưng mà nó ở mức cao để đảm bảo dịch nó không bùng phát.
Thứ ba là hệ thống y tế của chúng ta đã có đủ năng lực.
Tức hiện nay thì hệ thống y tế dự phòng chúng ta cũng đã biết dịch lây lan là do cái nguyên nhân gì, cách phòng chống như thế nào, có thể khống chế như thế nào.
Bên hệ thống điều trị thì cũng đã biết cách điều trị.
Đảng có những.
Để điều trị và chúng ta đã làm quen dần với cái hệ thống điều trị.
Covid-19. Và cuối cùng rất quan trọng là ý thức của người dân và tinh thần của người dân.
Từ cái thái độ đang sợ hãi, lo lắng, không biết cách phòng chống lúng túng thì hiện nay người dân Việt Nam đã.
Coi như cái việc Covid 19 đã làm quen dần và đang trạng thái bình thường mới và họ đã chủ động.
Phòng chống dịch, tự động điều trị tại nhà và tự động biết mình đi đến bệnh viện thì đấy là.
Những cái dấu hiệu cho thấy là chúng ta có thể chuyển dần sang giai đoạn gọi là bệnh lưu hành, tất nhiên là còn phải chờ một thời gian nữa.
Vâng ạ, thưa ông, vậy thì có thể thấy rằng cả thế giới Việt Nam chúng ta đã bước sang năm thứ ba để chống Covid rồi ạ.
Và hiện tại thì thời điểm này thì một số nước trên thế giới thì cũng đang cố gắng triển khai những cái giải pháp để có thể sống chung với SARS-CoV-2.
Và xem Covid 19 như là một bệnh đặc hữu hay là còn gọi là bệnh thông thường.
Vậy thì các nước thì đã xem Covid 19 là bệnh đặc hữu ra sao thưa ông?
Và chúng ta nên học tập.
Ở họ những cái điểm tốt gì ạ?
Hiện nay thì cũng phải nói là Tổ chức Y tế Thế giới, là cơ quan y tế của thế giới thì cũng chưa công nhận SARS-CoV, bệnh do SARS-CoV-2 hoặc là COVID-19 đấy là chưa phải là một cái bệnh lưu hành.
Là bởi vì trên thế giới là còn nhiều quốc gia là chưa tiêm chủng chưa đầy đủ.
Vì một số quốc gia thì bệnh cũng đang gây tình trạng phức tạp.
Nhưng mà một số nước thì họ đã tuyên bố là họ đang bước sang.
Coi bệnh Covid 19 là một cái bệnh lưu hành.
Thì điển hình như là Anh, rồi là Tây Ban Nha hoặc một số nước khác.
Nhưng mà phải nói rằng họ là đang trong giai đoạn chuyển đổi.
Chứ chưa một nước nào mà chuyển sang hoàn toàn là một cái trạng thái là bệnh lưu hành.
Và họ chỉ dỡ bỏ dần những cái hiện tượng hoặc là những cái rào cản trong Covid-19.
Chẳng hạn như là chúng ta có thể.
Học tập kinh nghiệm ở các nước như Tây Ban Nha, như Anh thì chẳng hạn như họ không dỡ bỏ những cái như là cách ly, hoặc là có những cái như là chúng ta gọi là giãn cách xã hội, hoặc là ngăn cản đi lại, hoặc là đi lại, hoặc là tập trung đông người, hoặc là nghiêm ngặt lúc đeo khẩu trang, hoặc là truy vết, hoặc là cách ly nghiêm ngặt.
Thì những cái đó thì là chúng ta có thể là học tập những cái kinh nghiệm của họ.
Tuy nhiên thì ở những nước đấy họ vẫn còn duy trì chẳng hạn như là giấy xét nghiệm.
Covid-19 hoặc là hộ chiếu của tiêm chủng.
Vâng, thì có thể thấy rằng những cái điểm đó các nước trên thế giới đã được Việt Nam áp dụng và cũng thực hiện thành công.
Và trong thời gian gần đây thì Việt Nam thì không còn đánh số thứ tự F0, F1 hay là cho F0 đi F1 đi làm, rút ngắn số ngày cách ly hoặc là phân bổ thuốc kháng virus trên hệ thống nhà thuốc.
Thì theo ông thì đây có phải là một động thái cho thấy chúng ta đang thay đổi quan điểm về chống dịch Covid-19?
Bệnh covid 19 là một bệnh đặc hữu thông thường đúng không ạ?
Vâng, đúng rồi.
Những cái động thái của chính phủ Việt Nam cũng như Bộ Y tế, những cái hướng dẫn là đang dần dần chúng ta đang quá trình chuyển từ cái bệnh là gọi là đại dịch chuyển sang cái bệnh đặc hữu hay là bệnh lưu hành.
Chúng ta đã dỡ bỏ nhiều cái biện pháp nghiêm ngặt đối với đại dịch.
Như tôi đã nói là việc cách ly hoặc là giãn cách hoặc là việc hạn chế đi lại.
Và chúng ta hiện nay thì có thể là sắp đã đề nghị là F1, F0 thậm chí có thể đi làm.
Tuy nhiên thì những cái này thì chúng ta phải có những cái điều kiện để làm sao dịch không lây lan.
Hiện nay dịch vẫn đang có nguy cơ bùng phát và đang có gây tử vong, do đó thì nếu mà chúng ta đưa những cái người F1, F0 đi làm thì phải có những cái ban hành những điều kiện đặc biệt đối với những cái người này.
Vâng, vậy thì thưa ông, để Việt Nam coi Covid 19 là bệnh lưu hành hoặc là bệnh.
Thông đặc hữu thì thích ứng với cái thời kỳ hậu đại dịch thì chúng ta cần phải chuẩn bị những cái điều kiện nào thưa ông?
Vâng, thì chúng ta cũng phải chuẩn bị những cái điều kiện mà để chuyển dần sang cái trạng thái là dịch lưu hành.
Bởi vì chúng ta phải chuyển đổi cả hệ thống y tế, tức là về phía chính quyền và về phía người dân.
Nhưng mà cơ bản theo các chuyên gia thì cái cơ bản khác biệt giữa đại dịch với cái dịch lưu hành là cái việc là
Việc chống dịch, việc điều trị là vai trò của nhà nước.
Và nhà nước tập trung vào để mà lo cho tất cả các cá nhân.
Cái chuyện chống dịch cũng như điều trị thì lại chuyển sang là người dân phải tham gia vào tự bảo vệ mình.
Tự cái cách phòng mình và để mà xã hội hóa công tác khám chữa bệnh điều trị.
Tôi lấy chẳng hạn trước kia chúng ta kêu gọi người dân đi tiêm chủng.
Nhưng bây giờ người dân phải lên lịch, phải biết mình đến thời kỳ nào tiêm chủng.
Đến điểm tiêm chủng và thậm chí sau này họ có thể phải trả tiền cho cái tiêm chủng đấy.
Rồi là vấn đề điều trị.
Hiện nay nhà nước đã bao cấp toàn bộ vấn đề điều trị và điều trị có những vị trí điều trị tập trung.
Nhưng mà sau này nhà nước có thể là đề nghị người dân phải chi trả những cái đó hoặc là bảo hiểm y tế.
Hoặc là cá nhân chi trả như các bệnh thông thường, rồi các bệnh viện.
Lúc vào điều trị thì họ biết đấy là những cái bệnh nhân có thể có Covid 19 thì họ biết cách cư xử và điều trị những bệnh nhân đó.
Rồi là những cái bệnh.
Dân, các bệnh viện, kể cả bệnh viện tư nhân đều có thể tham gia vào điều trị.
Tuy nhiên là phải có một cái quy định nhất định.
Và bệnh này thì cũng chưa thể gọi là bệnh thông thường bởi vì nó vẫn là bệnh dịch.
Chứ nó vẫn theo quy định của bệnh dịch, các bệnh dịch khác.
Như là bệnh sởi, như là bệnh lao, như là bệnh HIV hoặc là bệnh lưu hành.
Cho nên thì còn người dân một cái đặc điểm là sẵn sàng cái tâm thế, cái tinh thần.
Tức là tự mình quyết định sức khỏe của mình, tự mình phải phòng chống dịch Covid-19.
Và đặc biệt là luôn luôn phải thực hiện 5K.
Trong thời gian tới thì nói gì thì nói.
Cái việc mà thực hiện 5K, đặc biệt là đeo khẩu trang vẫn phải tiếp tục thực hiện nghiêm túc.
Thì mới bảo vệ được sức khỏe của mình.
Vâng, xin được cảm ơn những trao đổi của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga.
Vâng, thưa quý vị, rõ ràng là chúng ta không thể áp dụng tình trạng khẩn cấp mãi được.
Và sau 3 năm chống dịch thì cả thế giới và Việt Nam đều đã có những kinh nghiệm nhất định.
Để ứng phó với covid 19.
Và điều quan trọng bây giờ là trong thời gian tới là chúng ta cần phải thích ứng linh hoạt.
Trước diễn biến của dịch và cần coi đây chỉ là bệnh đặc hữu thông thường.
Để giảm bớt những tác động đến nền kinh tế và đời sống của người dân.
Và đến đây thì chúng tôi cũng xin được kết thúc một góc nhìn chuyên gia.
Chương trình An ninh toàn cảnh xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác sau một ít phút.